Các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online. Thưa quý vị, liên quan tới vụ cháy chung cư mini ở quận Thanh Xuân, Hà Nội, thành phố Hà Nội đã thống nhất với Bộ Công an chỉ đạo điều tra tận gốc vấn đề từ khâu cấp phép xây dựng. Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy sẽ vào cuộc kiểm tra trách nhiệm lãnh đạo quản lý, tinh thần chỉ đạo là sai đâu xử đấy, đảm bảo sự nghiêm minh.
Theo quy định của pháp luật. Liên quan đến vụ cháy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nghiêm Quang Minh, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại Yên Hòa, Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, là chủ của trung cư nơi xảy ra vụ cháy.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo giấy phép xây dựng do Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân cấp cho ông Nghiêm Quang Minh.
Căn nhà tại địa chỉ số 37 ngách 29 trên 70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình chỉ được cấp phép 6 tầng.
Song trên thực tế, sau vụ cháy, cơ quan chức năng xác định công trình này gồm 9 tầng và một tầng tum.
Cao quá 3 tầng so với giấy phép được cấp.
Sau khi đưa vào sử dụng, tòa nhà này trở thành chung cư mini với 45 căn hộ, khoảng 150 người dân sinh sống.
vào ngày hôm qua mười ba tháng cơ quan chức năng xác định công trình này gồm chín tầng và một tầng tung
vào ngày hôm qua mười ba tháng chín bộ công an có điện gửi cục cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ
Công an các địa phương về việc nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Xử lý các tình huống cháy nổ, giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản.
Đặc biệt là đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ như trung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Bộ Công an yêu cầu Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương triển khai thực hiện ngay các nội dung sau.
Công an các địa phương tiếp tục phối hợp các cơ quan truyền thông, chính quyền địa phương tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn kiến thức kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho nhân dân vào các khung giờ vàng trên các kênh truyền hình địa phương.
Qua các phương tiện phát thanh tại các khu dân cư, trên Zalo, Facebook, trực tiếp tuyên truyền, tập huấn, hướng dẫn xây dựng và tổ chức thực tập phương án chữa cháy.
Thoát nạn cho 100% hộ gia đình, người làm việc tại các loại hình nhà ở nhiều căn hộ, chung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ.
Người ở cao, tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho nhân dân.
Tham mưu Ủy ban nhân dân cung cấp chỉ đạo các sở ngành chức năng, công an, xây dựng, công thương, điện lực, Ủy ban nhân dân cấp huyện phối hợp tổ chức tổng kiểm tra.
Rà soát các yêu cầu về an toàn cháy đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ, chung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ.
Người ở cao trên địa bàn, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm. 2.
Giao Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Bộ Xây dựng, công an các địa phương.
Tham mưu sơ kết 8 tháng thực hiện chỉ thị số 01 CTTG ngày 3 tháng 1 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Và đề xuất báo cáo chính phủ các giải pháp cấp bách để tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ, chung cư mini.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Hướng dẫn, chỉ đạo, đôn đốc, tổ chức kiểm tra việc thực hiện điện này, các đồng chí lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Phải kiểm tra và chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ về kết quả thực hiện của các địa phương, phối hợp với các cơ quan thông tin.
Truyền thông trung ương, các nhà mạng viễn thông tuyên truyền khuyến cáo cho người dân về kiến thức, kỹ năng phòng ngừa cháy nổ, thoát nạn.
Đặc biệt các loại hình cơ sở tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao, tập trung đông người, phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Xây dựng.
Khẩn trương hoàn thành quy chuẩn sửa đổi QCVN 06 2022 BXD, tiêu chuẩn nhà ở riêng lẻ, bảo đảm tiến độ, chất lượng.
Một thông tin đáng chú ý khác, trước tình hình mưa lũ xảy ra trên địa bàn tỉnh Lào Cai, đặc biệt là tại xã Liên Minh, thị xã Sapa.
Ubnd tỉnh đã ra quyết định về việc công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai trên địa bàn thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Và ban hành công điện về việc tăng cường chủ động các biện pháp phòng ngừa, ứng phó với mưa lũ và sạt lở.
Tại thị xã Sapa, công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Cụ thể, cần tiếp tục theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo thời tiết của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai trên các phương tiện thông tin đại chúng để có kế hoạch và các biện pháp phù hợp.
Ứng phó với các loại thiên tai nhằm giảm thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tổ chức giả soát các hộ dân đang sinh sống trong vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng do sạt lở đất, lũ ống, lũ quét để có phương án di chuyển kịp thời.
Phối hợp với các sở ngành, chỉ đạo các chủ đập, hồ chứa thủy điện, thủy lợi, các tuyến đường giao thông.
Thực hiện kiểm tra xử lý các khu vực trọng điểm sung yếu, thông tin kịp thời cho chính quyền địa phương và người dân.
Trước khi xả lũ để đảm bảo an toàn cho các công trình khu dân cư hạ du.
Huy động mọi nguồn lực để ứng phó khắc phục hậu quả thiên tai.
Tổ chức lực lượng tìm kiếm nạn nhân bị mất tích, huy động lực lượng, phương tiện, thiết bị khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tính đến 8 giờ sáng hôm nay, mưa lũ ở Lào Cai đã làm ít nhất 14 người chết, mất tích và bị thương.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể 5 nạn nhân, còn 4 người vẫn đang mất tích.
Ngoài ra, có 5 người bị thương do lũ quét, sạt lở đất, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng trên 255 tỷ đồng. Hiện nay thì đã huy động một lực lượng gần 300 người để tổ chức tìm kiếm ở trên địa bàn của xã Liên Minh đối với lại các cái trường hợp bị mất tích. Và cái thứ hai là tổ chức động viên thăm hỏi những cái hộ gia đình mà hiện nay đã có người bị thương vong trong cái trận lũ cuốn này, thống kê các cái thiệt hại trong đó.
Tập trung vào một là cơ sở hạ tầng, thứ hai là các cái hạ tầng kinh tế, đặc biệt là các cái cơ sở nuôi cá thủy sản của các hộ dân.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vì can ngăn người thân tham gia vào vụ đánh nhau, Nguyễn Thế Anh đã dùng dao đâm đối phương gây thương tích nặng.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thế Anh, 24 tuổi.
Trú tại xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, anh Nguyễn Văn Giáo đang điều khiển xe máy thì phát hiện Hồ Phi Tuệ chạy xe máy nhanh nên anh Giáo đã nhắc nhở chạy chậm lại.
Thấy vậy thì Tuệ liền dừng xe rồi lao vào đánh anh Giáo gây thương tích.
Sau đó anh Giáo đã nhờ một người bạn trở đến nhà Tuệ để giải quyết mâu thuẫn.
Biết chuyện nên Nguyễn Thế Anh là em cọc trèo với giáo cũng đi theo.
Khi gặp nhau, hai bên tiếp tục xảy ra cự cãi rồi la vào đánh nhau.
Thấy vậy Thế Anh chạy đến can ngăn thì bị Tuệ dùng tay đánh vào vùng đầu.
Bức xúc vì bị đánh nên Thế Anh đã lấy dao đâm Tuệ gây thương tật là 54%.
Thưa quý vị, mới đây một ổ nhóm trộm cắp chuyên nghiệp tại các khu vực lễ hội.
Gồm 24 đối tượng ở nhiều tỉnh thành phố tham gia đã bị công an Thanh Hóa bắt giữ.
Vào đêm ngày 22 tháng 4 năm 2023, tỉnh Thanh Hóa tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm đô thị Sầm Sơn.
Và khai mạc lễ hội du lịch biển Sầm Sơn.
Lợi dụng đông người, băng nhóm tội phạm này đã liên tiếp gây ra hàng chục vụ cướp.
Cướp giật tài sản của người dân và du khách tham dự lễ hội.
Sau khi phạm tội, các đối tượng này nhanh chóng lên xe ô tô rời khỏi địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Sau 2 ngày khẩn trương điều tra, lực lượng công an đã bắt gọn băng nhóm gồm 24 đối tượng.
Trong đó có 12 đối tượng ở tỉnh An Giang, 4 đối tượng ở thành phố Cần Thơ, 3 đối tượng ở tỉnh Kiên Giang.
Còn lại là các đối tượng ở tỉnh Long An, Khánh Hòa và Vĩnh Long đến Sầm Sơn gây án.
Thu giữ 21 sợi dây chuyền và nhiều mặt dây chuyền khác.
Đối tượng cầm đầu băng nhóm tội phạm này là Trịnh Ngọc Quẹo, 35 tuổi, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Thủ đoạn hoạt động của băng nhóm này có sự phân công rõ ràng cho từng đối tượng.
Từ việc tạo tình huống lộn xộn, xô đẩy, chen lấn để đồng bọn thực hiện hành vi cướp.
Cướp giật tài sản rồi tuồn tài sản ra bên ngoài.
Với thủ đoạn trên, trước khi đến thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Nhóm đối tượng này đã gây ra nhiều vụ ở nhiều tỉnh thành thuộc khu vực miền Nam và miền Trung.
Với hành vi chỉ đạo hai nhân viên làm giả 65 tài liệu cho 30 trường hợp người nước ngoài nhập cảnh.
Và ở lại Việt Nam trái phép. Công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã khởi tố bắt tạm giam bị can Lê Thị Hồng Vân.
Thường trú ở phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2021 cho đến tháng 3 năm 2023.
Lê Thị Hồng Vân đã chỉ đạo hai nhân viên dưới quyền là Đỗ Thị Vân và Phạm Thị Hiền.
Cùng chú tại thành phố Thanh Hóa làm giả 65 tài liệu của 30 trường hợp người nước ngoài.
Sau đó sử dụng pháp nhân của bốn công ty.
Trong đó có hai công ty do Lê Thị Hồng Vân lập và đứng tên pháp nhân.
Còn hai công ty mà Lê Thị Hồng Vân mượn danh nghĩa, tư cách pháp nhân.
Để làm thủ tục mời bảo lãnh.
Đề nghị cấp giấy phép lao động và cấp thẻ tạm trú cho 30 người nước ngoài.
Nhập cảnh và ở lại Việt Nam trái phép.
Công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các bị can Đỗ Thị Vân và Phạm Thị Hiền.